Những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Khoảng 0 giờ 5 phút ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại phòng trà Phiêu có địa chỉ tại 146 đường Đinh Công Tráng, thành.
Phố Vinh, tỉnh Nghệ An, làm 6 người thiệt mạng, trong đó có một người đang mang thai. Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An đã điều 7 xe cứu hỏa cùng lực lượng chữa cháy khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động công an thành phố Vinh đã được huy động đến bảo vệ hiện trường và hỗ trợ dập lửa.
Trong phòng trà cháy bị khóa cửa, bên trong có nhiều vật liệu dễ cháy như bàn ghế, thiết bị điện nên ngọn lửa cháy to dữ dội, việc dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn 30 phút, vụ cháy được khống chế, toàn bộ tầng 1 và tầng 2 của phòng trà cùng với nhiều thiết bị điện tử, tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Điểm xuất phát cháy bước đầu được xác định là tại phòng trà tầng 1.
Và thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết là có thêm 71 ca mắc COVID-19 mới, một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Ca ghi nhận trong nước bao gồm tại Bắc Giang 28 ca, thành phố Hồ Chí Minh 23.
Ca và Bắc Ninh 19 ca, trong đó 69 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ca còn lại ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh đang được điều tra dịch tễ. Việt Nam hiện có 10.881 bệnh nhân.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đúng 0 giờ ngày hôm nay thì đồng loạt 12 chốt kiểm soát đã được tháo dỡ.
Chấm dứt 15 ngày cách ly theo nguyên tắc chỉ thị số 16 tại quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc của quận 12.
Chốt phong tỏa ngăn cách Gò Vấp với các quận huyện khác của thành phố.
Hồ Chí Minh đã được gỡ bỏ, tuy nhiên thì vẫn còn hơn 300 điểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó Gò Vấp chiếm đến gần 1 phần 10, vẫn tiếp tục thực hiện cách ly y tế và phong tỏa.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 15 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố thêm 14 ngày.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 15 của Chính phủ để phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt phá một băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tp hcm.
Với số tiền giao dịch hơn 1.500 tỷ đồng, bắt giữ 23 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Bùi Tuấn Anh, quê tỉnh Nam Định, trú tại thành phố Thủ Đức.
Có tiền án về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh bước đầu khai nhận đã điều hành băng nhóm này để tổ chức cá độ bóng đá.
Từ tháng 6 năm 2019 đến nay.
Tổng số tiền luân chuyển giao dịch trong đường dây này đến thời điểm bị bắt là 1.500 tỷ đồng.
Chỉ riêng giải Euro 2020 đang diễn ra.
Tuấn Anh quản lý 6 cổng master với hơn 200.000 điểm, tương đương khoảng 2 tỷ đồng.
Giao cho các đại lý cấp dưới điều hành.
Từ đầu giải đến nay, Tuấn Anh đã thu lợi bất chính 240 triệu đồng.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn chùm hay còn gọi là đạn hoa cải.
Vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1.
Thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mai sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.